Không tu trí làm ăn lo cho gia đình và bị mẹ la mắng, Châu Đơn sinh năm 1999, trú tại tổ 2 ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, đã ra tay sát hại mẹ ruột của mình ngay trong đêm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Châu Đơn để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Châu Đươn là con ruột của bà Niang Bách, sinh năm 1979.
Trong quá trình sinh sống chung tại tổ 7 ấp Phú Cường, xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, Đươn đã thường xuyên bị mẹ la mắng vì ham chơi, lười làm nên hai mẹ con thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Và chiều tối ngày 25 tháng 1, Đươn và mẹ tiếp tục xảy ra cãi nhau.
Tức giận việc bị mẹ la mắng, đến khoảng 23 giờ cùng ngày, Đươn từ trên nhà đi xuống tròi trước nhà.
Nơi bà Beck đang ngủ cùng cháu, lấy cây kéo rồi đến vén màn đâm hai nhát vào mẹ mình.
Bị đâm, bà Béc bỏ chạy ra ngoài thì bị Đơn lao đến tiếp tục dùng kéo đâm nhiều nhát vào người.
Đâm xong, Đươn nhặt một khúc gỗ gần đó đánh vào người bà Béc.
Và lúc này người dân xung quanh phát hiện sự việc nên trình báo cơ quan công an.
Ngay sau đó lực lượng công an xã An Cư đến bắt và đưa Đươn về trụ sở làm việc, còn bà Béc đã tử vong ngay tại hiện trường.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đươn đã thừa nhận hành vi giết chết mẹ của mình.